Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đi kiểm tra tình hình thực hiện vệ sinh an toàn thực phẩm tại chợ Long Biên.
Và hợp tác xã sản xuất rau tại xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Sau khi kiểm tra tại hai địa điểm, Thủ tướng đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về kết quả thực hiện chỉ thị số 13 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Kết quả công tác an toàn thực phẩm 9 tháng đầu năm 2015.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, các hoạt động an toàn thực phẩm đã được Hà Nội triển khai theo chuyên đề trọng tâm.
Tăng cường quản lý dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố đã được phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý về an toàn thực phẩm.
Duy trì phối hợp cam kết với các tỉnh lân cận về kiểm soát nguồn nguyên liệu thực phẩm về Hà Nội.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm, kết nối tiêu thụ sản phẩm, công tác thanh kiểm tra chuyên ngành.
Liên ngành được tăng cường, thực hiện tốt các chương trình, dự án, đề án, mô hình điểm.
Việc quản lý các chợ đầu mối được tăng cường, công tác truyền thông về an toàn thực phẩm được đẩy mạnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương Hà Nội đã làm tốt công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trong thời gian qua của Hà Nội.
Thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp của các cấp ngành thanh tra, kiểm tra, đánh giá và làm đồng bộ trong kiểm soát an toàn thực phẩm.
Tạo được niềm tin cho nhân dân.
Thủ tướng cũng nêu rõ những tồn tại hạn chế, nhìn tổng thể thì vẫn chỉ là bước đầu chứ người dân chưa thực sự yên tâm trong tiêu dùng thực phẩm.
Công tác giết mổ vẫn gây mất vệ sinh và ô nhiễm môi trường xung quanh. Làng nghề, lò mổ nhỏ.

Thủ tướng yêu cầu Hà Nội cần phải thực hiện tốt chỉ thị 13, phân công, phân cấp làm rõ trách nhiệm cá nhân và người đứng đầu.

Chính quyền địa phương được phép ban hành quy chuẩn của địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Thế nhưng cho đến nay vẫn chưa có địa phương nào thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu thức ăn đường phố phải được quản lý tốt hơn, đảm bảo sạch sẽ để đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Cần kiểm soát tốt nguồn thực phẩm, đảm bảo thực phẩm cung cấp cho người dân là thực phẩm sạch.
Thủ tướng đề nghị phải kiểm soát tốt thực phẩm trong các siêu thị, thực phẩm từ các làng nghề.
Thủ tướng đồng ý cho Hà Nội nhân rộng thanh tra chuyên ngành tại các quận, huyện, xã, phường.
Đồng ý cho Hà Nội thành lập đội phản ứng nhanh để tiếp cận thông tin, phát hiện và xử lý kịp thời về vệ sinh an toàn thực phẩm.